Sau 21 ngày không có ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, kể từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 9 tháng 6.
Thành phố Đà Nẵng đã cho phép nới lỏng mở cửa trở lại một số hoạt động dịch vụ như tắm biển.
Nhà hàng quán ăn thì được bán phục vụ khách tại chỗ.
Tuy nhiên, các hoạt động vẫn phải triển khai trong một số điều kiện nhất định.
Kèm theo những yêu cầu đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bãi tắm Phạm Văn Đồng, sáng sớm ngày 9 tháng 6. Cảm giác thì rất là sung sướng, cái ngày đầu mà được mở cửa tắm biển lại.
Mình đi liền. Hôm nay mở cửa là thấy rất vui. Mình cảm thấy rất là may mắn khi là mình là người dân ở thành phố Đà Nẵng. Vui mừng, đó là cảm xúc của tất cả người dân thành phố Đà Nẵng.
Khi chính quyền đã triển khai quyết liệt công tác khoanh vùng dập dịch.
Để đến nay, sau 21 ngày, thành phố không ghi nhận ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.
Người dân đã có thể dần quay trở lại nhịp sống.
Tuy nhiên, cũng như các hoạt động kinh doanh dịch vụ khác được mở cửa đi kèm với những điều kiện phòng dịch.
Hoạt động tắm biển chỉ được diễn ra trong khung giờ nhất định.
Buổi sáng từ 4 giờ 30 đến không quá 7 giờ 30, buổi chiều từ 16 giờ 30 đến không quá 18 giờ 30.
Người dân phải đeo khẩu trang trước và sau khi tắm biển xong.
Không tập trung đông người trên bãi biển, dịch vụ tắm nước ngọt.
Và các dịch vụ khác tại bãi biển, khu vực công viên, vỉa hè ven biển.
Vẫn chưa được phép hoạt động.
Ngay trong đêm thì ban quản lý đã huy động toàn bộ lực lượng của ban quản lý.
Triển khai đồng bộ các biện pháp để mà phòng chống dịch cũng như là mở cửa biển.
Ban quản lý đã triển khai là giăng dây, phân luồng kẻ vạch tại các khu nhà tắm.
Và bố trí lực lượng xuống biển nhắc nhở người dân và thực hiện trong việc biện pháp 5K.
Tại các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Hầu hết đã mở cửa phục vụ khách tại chỗ ngay khi được phép.
Theo đó, các cơ sở được yêu cầu phục vụ tại chỗ không quá 21 giờ hàng ngày.
Phục vụ tối đa không quá 50% công suất.
Chúng em vẫn triển khai quy tắc 5K và số lượng của khách thì khách đảm bảo là.
Ngồi không có gần nhau và vẫn đảm bảo là bố trí sát khuẩn tay.
Đảm bảo an toàn cho việc mở cửa trở lại các hoạt động.
Thành phố Đà Nẵng cũng lên kế hoạch cho việc tiếp tục xét nghiệm trên diện rộng.
Đối với các chủ nhà hàng, người làm việc tại nhà hàng, quán ăn.
Chủ cơ sở dịch vụ và nhân viên thợ cắt tóc.
Chúng ta sẽ tiếp tục triển khai cái việc xét nghiệm trên diện rộng và theo đối tượng.
Theo mục tiêu.
Trong tháng 6 hay là đến giữa tháng 7 là chúng ta làm những đối tượng nào.
Số lượng là bao nhiêu.
Trong đấy thì bao nhiêu đối tượng là đã được Ủy ban nhân dân thành phố báo cáo Hội đồng thành phố thống nhất rồi.
Bao nhiêu đối tượng nằm ngoài.
Trong những đối tượng nằm ngoài đấy thì những đối tượng nào là Sở Y tế đề nghị là.
Sau khi lấy ý kiến các sở ngành là đề nghị nên hỗ trợ.
Thì gửi lại cho Ủy ban thành phố, giao Sở Tài chính thẩm định rồi báo cáo.
Thì những cái đối tượng mà vượt ngoài đấy thì Ủy ban thành phố sẽ sớm báo cáo.
Thường trực thành hội đồng thành ủy, thường trực hội đồng dân để xin ý kiến và sẽ bổ sung ngay.
Mặc dù tình hình dịch bệnh dần được kiểm soát.
Tuy nhiên, những nguy cơ tiềm ẩn vẫn ở mức cao.
Bên cạnh siết chặt bên ngoài đối với hoạt động của các điểm chốt kiểm dịch.
Đà Nẵng thận trọng đặt ra những quy định khi mở cửa trở lại các hoạt động.
Và trong tình hình mới này, ý thức của mỗi một người dân là vấn đề then chốt.
Để thành phố giữ vững thành quả chống dịch trong gần một tháng qua.